Ngày 2 tháng 7, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao vừa có những thông tin.
Về vấn đề liên quan đến hàng Việt Nam chất lượng cao trên các phương tiện truyền thông vừa qua.
Về vụ tập đoàn Asanzo được cấp danh hiệu này sau đó lại dính nghi vấn hàng Trung Quốc đội lốt hàng Việt.
Đại diện Hội Doanh nghiệp Hàng Việt Nam chất lượng cao khẳng định, hội không thu bất kỳ đồng nào từ doanh nghiệp.
Hội đã gửi đến cơ quan chức năng để kiểm tra, xử lý doanh nghiệp theo quy định.
Riêng vụ Asanzo được cấp chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao, nhưng qua kiểm tra chưa thấy họ sử dụng nhãn hàng Việt Nam chất lượng cao trên sản phẩm.
Việc tước quyền sử dụng danh hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao do người tiêu dùng bình chọn đối với sản phẩm của Asanzo là quyết định kịp thời và đúng điều lệ.
Còn với những doanh nghiệp khác như Sunhouse dùng logo hàng Việt Nam chất lượng cao cấp cho sản phẩm này để dán lên sản phẩm khác là vi phạm điều lệ của hội.
Vì danh hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao do người tiêu dùng bình chọn được thực hiện hàng năm.
Nên chỉ có giá trị một năm.
Do đó, Văn phòng hội cần thường xuyên kiểm tra, chấn chỉnh việc tuân thủ điều lệ trong sử dụng logo, danh hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao để bảo vệ doanh nghiệp và người tiêu dùng.